Thực thi pháp luật và cả hai đều đã bị cảnh sát bắt giữ. Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg hôm qua đã có chuyến thăm bất ngờ không báo trước tới Ukraine.
Đây là chuyến thăm thứ ba đến Kiev của Tổng thư ký NATO kể từ khi xảy ra cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Volodymyr Zelensky, ông Stoltenberg thừa nhận các thành viên NATO chưa thực hiện đúng cam kết về viện trợ quân sự cho Ukraine trong những tháng gần đây.
Mỹ đã mất 6 tháng để thống nhất một gói viện trợ cho Kiev.
Trong khi các đồng minh châu Âu vẫn chưa giao số đạn dược như đã hứa.
Ông Jens Stoltenberg khẳng định mọi thứ sẽ thay đổi.
Cũng tại cuộc hội đàm, Tổng thư ký NATO cho biết ông không hy vọng các nước thành viên có thể thống nhất về tư cách thành viên của Ukraine.
Trước hội nghị thượng đỉnh của liên minh quân sự này tại Washington vào tháng 7 tới.
Dự kiến trong chuyến thăm Kiev lần này, ông Jens Stoltenberg cũng có bài phát biểu trước Quốc hội Ukraine.
Ngoại trưởng Anh David Cameron cho biết là phong trào Hồi giáo Hamas đã nhận được đề nghị ngừng bắn trong 40 ngày.
Và việc trả tự do cho hàng nghìn tù nhân Palestine để đổi lấy việc trao trả các con tin người Israel.
Tuyên bố trên được Ngoại trưởng Anh Cameron đưa ra khi tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF đang diễn ra tại Riyadh, Ả Rập Xê Út.
Cũng tại sự kiện này, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã mô tả đề nghị trên từ phía Israel là vô cùng hào phóng.
Đồng thời hối thúc Hamas nhanh chóng chấp nhận kế hoạch này.
Đề xuất của Israel bao gồm thỏa thuận trao trả tự do cho chưa đến 40 người.
Trong số khoảng 130 con tin đang bị giữ tại Gaza nhằm đổi lấy việc thả các tù nhân Palestine.
Trước khi giai đoạn 1 bắt đầu, thì Israel có thể cho phép việc tự do di chuyển giữa miền Bắc và miền Nam Gaza.
Cũng như rút một phần lực lượng khỏi giải đất này.
Về phía Hamas, phái đoàn của lực lượng này đã đến Cairo trong ngày 29 tháng 4 để gặp đại diện Ai Cập và Qatar.
Hai nước đang tìm cách làm trung gian cho một thỏa thuận khiến Israel ngừng chiến dịch tấn công tại Gaza và các con tin được trả tự do.
Bộ trưởng năng lượng các nước thành viên nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Đã cam kết đóng cửa các nhà máy điện than của họ chậm nhất vào năm 2025.
Các bên cũng nhất trí xúc tiến thành lập liên minh chuyên trách về nước trong khuôn khổ G7.
Bộ trưởng An ninh Năng lượng Anh cho biết hội nghị các bộ trưởng năng lượng đang diễn ra tại Turin, Italia.
Đã đạt được thỏa thuận loại bỏ dần điện than trong nửa đầu những năm 2030.
Đây là một thỏa thuận lịch sử, làm được điều trước đó hội nghị lần thứ 28 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP28 đã không thể đạt được năm ngoái.
Cũng trong cuộc họp tại Turin, Bộ trưởng chuyển đổi sinh thái Pháp Christopher Béchu cho biết.
Các nước nhóm G7 đã xúc tiến thành lập Liên minh nước nhằm giải quyết khủng hoảng nước toàn cầu đang ngày càng trầm trọng do biến đổi khí hậu.
Đây là lần đầu tiên có một liên minh chuyên trách về nước trong khuôn khổ G7.
Dự kiến G7 cũng sẽ có tuyên bố chung về việc xử lý các vấn đề về tài nguyên nước khi kết thúc cuộc họp trong ngày 30 tháng 4.
Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, trong 300 năm qua, thế giới đã mất khoảng 85% vùng đất ngập nước.
Bên cạnh đó, Viện Tài nguyên Thế giới có trụ sở tại Mỹ cho biết khoảng 4 tỷ người trên toàn cầu.
Đang phải đối mặt với tình trạng khan hiếm nước ít nhất một tháng trong năm.
Bộ Y tế Brazil ngày hôm qua thông báo nước này lần đầu tiên ghi nhận con số kỷ lục hơn 4 triệu ca sốt xuất huyết.
Trong khoảng 4 tháng của đầu năm.
Theo báo cáo, thì quốc gia đông dân nhất của Mỹ Latin đã phát hiện hơn 4 triệu trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Con số này bao gồm cả các trường hợp nghi nhiễm và được xác nhận, đã lên mức cao nhất kể từ khi bắt đầu theo dõi vào năm 2000.
Theo Bộ Y tế Brazil, thì kể từ tháng 1 năm nay cho đến nay thì đã có 1.937 ca tử vong do sốt xuất huyết.
Trong khi có 2.345 ca tử vong nghi do sốt xuất huyết.
Tại Sao Paulo, thành phố lớn nhất Nam Mỹ với gần 13 triệu dân, thì dịch sốt xuất huyết đã xuất hiện ở mọi khu vực của thành phố.
Theo Bộ Y tế, sự gia tăng các ca mắc sốt xuất huyết trong năm nay có liên quan đến các yếu tố như biến đổi khí hậu.
Và sự xuất hiện của nhiều chủng huyết thanh khác nhau của virus sốt xuất huyết.
Những nội dung chính sẽ có trong bản tin hôm nay.
Trước tình trạng giá vé máy bay nội địa ở nhiều chặng tăng cao.
Người dân chọn những địa điểm vui chơi tại Hà Nội.
Với giá cả hợp lý để tham quan và trải nghiệm.
Với nhiều điểm trải nghiệm mới lạ và độc đáo.
Khu du lịch quốc gia Mộc Châu là một trong những lựa chọn hấp dẫn của du khách.
Khi đến du lịch tại Sơn La trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Xe buýt sông 2 tầng Sài Gòn Watergo được nhiều du khách lựa chọn.
Và là dấu ấn riêng của thành phố Hồ Chí Minh trong dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Chiều ngày 30 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh An Giang.
Thưa quý vị, trong lúc tuần tra trên quốc lộ 91.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Văn Trung sinh năm 1991, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Sử dụng xe mô tô vận chuyển thuốc lá lậu.

Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong cốp xe mô tô Trung điều khiển.
Và túi sách của Trung có cất giấu 500 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Làm việc với tổ công tác, Trung khai nhận số thuốc lá lậu trên Trung mua tại địa phương.
Đang trên đường vận chuyển về huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để bán lại kiếm lời.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện và bắt quả tang.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam phục vụ điều tra đối với hai đối tượng có hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, lực lượng công an đã phát hiện hai đối tượng là Thò Mí Xính.
Sinh năm 1994 và Vừ Nỏ Pó sinh năm 1995, cùng chú tại xã Ma Lé, huyện Đồng Văn.
Có hoạt động tổ chức đưa bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tại khu vực thôn Nhù Sang, xã Lũng Táo, huyện Đồng Văn.
Các đối tượng khai nhận đã đón bốn người Trung Quốc vượt biên sang.
Sau đó đưa ra thị trấn Đồng Văn và di chuyển bằng xe khách về thành phố Hà Giang.
Để đi vào các tỉnh phía Nam với mục đích xuất cảnh đi nước thứ ba.
Khi đến thành phố Hà Giang thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hồ sơ vụ án và đối tượng đã được bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra và làm rõ.
Công an phường Hàng Đào, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã lập biên bản xử phạt người phụ nữ bán hàng rong.
Chặt chém du khách nước ngoài 500.000 đồng cho ba quả dứa.
Hành vi của người phụ nữ trên đã gây ảnh hưởng đến môi trường du lịch trên địa bàn.
Công an phường Hàng Đào xác định là người bán hàng là một người phụ nữ sinh năm 1968.
Trú tại huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội, hiện đang thuê trọ trên địa bàn phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Vào chiều ngày 29 tháng 4, bà này đã đến trình diện tại cơ quan công an.
Công an phường Hàng Đào đã lập hồ sơ xử lý.
Người phụ nữ này cũng đã ký cam kết.
Không tái phạm.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ video cuộc tranh cãi giữa nữ du khách nước ngoài.
Và người phụ nữ bán hàng rong tại ngã tư phố Hàng Buồm, Hàng Đường.
Nhiều người dân đến can ngăn và bức xúc khi biết là người bán hàng rong chặt chém du khách.
Lấy 500.000 đồng cho ba quả dứa.
Trước phản ứng của mọi người, người bán hàng rong đã trả lại 500.000 đồng cho du khách.
Rồi dắt xe rời đi.
Thưa quý vị, những ngày qua thì người dân trồng dưa hấu ở Quảng Bình rất là phấn khởi vì được giá.
Mặc dù là năm nay gặp thời tiết ít mưa khiến cho năng suất chưa cao.
Nhưng mà giá bán cao hơn nhiều so với mọi năm nên vẫn đem lại lợi nhuận cao.
Và trung bình thì mỗi hectare cho thu nhập gần 60 triệu đồng.
Để nâng cao hiệu quả chất lượng của dưa hấu.
Huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các địa phương liên quan quy hoạch vùng trồng.
Đồng thời định hướng cho người dân.
Trồng theo tiêu chuẩn VietGAP nhằm đáp ứng được nhu cầu thị trường.
Những ruộng dưa không chỉ mang lại thu nhập cho người trồng.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm cho nhiều lao động trong suốt mùa dưa.
Tuy nhiên, ngành nông nghiệp và chính quyền địa phương cần tìm đầu ra ổn định.
Để cho người dân yên tâm sản xuất.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổng giá trị xuất khẩu rau quả trong 4 tháng đầu năm 2024 đạt.
1,8 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 32% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ngành rau quả đang được kỳ vọng lập nên kỷ lục mới xuất khẩu trong năm hai nghìn.
Tuy nhiên thì thị trường xuất khẩu đang dần có những cái quy định khắt khe hơn.
Khiến cho doanh nghiệp xuất khẩu gặp khó khăn trong cạnh tranh.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 5,6 tỷ đô la Mỹ là con số kỷ lục.
Mà ngành rau quả đạt được trong năm vừa qua.
Theo nhận định của các chuyên gia, cùng với việc xây dựng và quản lý tốt vùng trồng.
Để tạo nên những vùng nguyên liệu đạt tiêu chuẩn xuất khẩu bền vững và kiểm soát thu hoạch.
Việc cập nhật kịp thời những yêu cầu kỹ thuật từ nhà nhập khẩu.
Sẽ giúp nông sản tiếp cận được vào các thị trường lớn, hướng đến mục tiêu.
Đạt mục tiêu xuất khẩu 6 6,5 tỷ đô la rau quả trong năm nay.
Và tính chung 4 tháng đầu năm 2024, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt 238,88 tỷ đô la.
Tăng 15,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó xuất khẩu tăng 15%, nhập khẩu tăng 15.
Dịp lễ 30 tháng 4 năm nay được nghỉ dài ngày, nhu cầu tìm đến các điểm vui chơi giải trí.
Cũng như là lựa chọn các địa điểm du lịch của người dân sẽ tăng cao.
Tuy nhiên thì trước tình hình giá vé máy bay nội địa ở nhiều chặng tăng.
Nhiều người đã chọn những địa điểm gần hơn với giá cả hợp lý hơn.
Để tham quan và vui chơi, ghi nhận tại thành phố Hà Nội.
Giờ sáng, nhiều người đã có mặt tại khu vực Hoàng Thành Thăng Long để mua vé tham quan.
Sinh sống tại Hà Nội, nhưng bà Lê Thị Thanh Hương chưa bao giờ tới Hoàng Thành.
Bà chọn dịp lễ 30 tháng 4 để mua vé trải nghiệm với mong muốn chụp cho mình những bức ảnh đẹp.
Và tìm hiểu lịch sử.
Với 70.000 đồng cho một vé tham quan, nhiều gia đình đã lựa chọn điểm đến này cho kỳ nghỉ.
Tháng 4 là ngày kỷ niệm chiến thắng giải phóng miền Nam và thống nhất đất nước.
Hôm nay thấy trời rất là đẹp, tôi cũng muốn đến đây để thăm Hoàng thành Thăng Long.
Đến đây mà cô mà thấy có cái chương trình nào mà hay thì cô sẽ tham gia.
Nhất là những cái mà về cái nét cổ xưa của thành Hoàng Thành Thăng Long ấy.
Mặc dù thời tiết nóng bức, nhưng nhiều gia đình đưa con nhỏ tới vườn thú Thủ Lệ để tham quan.
Đây là địa điểm đông khách trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Bởi giá vé chỉ từ 20.000 đồng đến 40.000 đồng cho một người.
Không gian tại vườn thú rộng rãi, nhiều cây xanh và đa dạng các loài thú.
Cho các em nhỏ yêu thích.
Bởi vì ở đây thì các cháu rất là thích con thú trong cuộc sống hàng ngày.
Ở đây có rất nhiều đồ vật, con vật ví dụ như là voi, hổ hay là các đại loại như là thỏ hay là các con cáo chồn.
Thì các cháu rất là thích nên là tôi đã chọn địa điểm là đưa các cháu đến đây chơi.
trong dịp nghỉ lễ ba mươi tháng bốn này
Ngoài những địa điểm tham quan phổ biến với người dân.
Xe buýt 2 tầng, sản phẩm du lịch quen thuộc của thủ đô, đã tổ chức.
Tour âm nhạc mới ở trên xe với các loại hình ca nhạc.
Như hát sẩm, nhạc acoustic, ngâm thơ và âm nhạc.
Với giá vé từ 280 đến 320 nghìn đồng.
Đây là trải nghiệm hút khách dịp lễ.
Sắp tới bên mình sẽ tập trung triển khai mạnh vào cái yếu tố đó là.
Gìn giữ những cái nét văn hóa đã từng tồn tại ở thành phố Hà Nội.
Và tiếp cận sâu hơn với các bạn trẻ là những đối tượng.
Mà hiện tại có thể lan truyền cũng như là góp phần.
Để bảo tồn được những nét văn hóa đặc sắc như thế này.
Dự kiến nắng nóng sẽ tiếp tục kéo dài hết đợt nghỉ lễ.
Vì vậy dù lựa.
Chọn địa điểm nào để vui chơi.
Các gia đình nên xem xét thời tiết, nhiệt độ dự báo.
Ngoài ra, cần có các biện pháp chống nắng.
Bổ sung nước đầy đủ, giữ gìn sức khỏe.
Để có một kỳ nghỉ vui vẻ, an toàn.
Theo số liệu Tổng cục Thống kê công bố vào sáng ngày 29 tháng.
Trong tháng 4 năm 2024, lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Đạt gần 1,6 triệu lượt, tăng 58,2% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 4 tháng qua.
Khách quốc tế đến Việt Nam đạt 6,2 triệu lượt người.
Tăng 68,3% so với cùng kỳ năm trước.
Kết quả này có được là nhờ chính sách thị thực thuận lợi.
Các chương trình kích cầu du lịch hấp dẫn.
Đang tiếp tục phát huy tác dụng.
Trong tổng số gần 6,2 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam 4 tháng qua.
Khách đến bằng đường hàng không chiếm tám mươi.
Đường bộ là 13,8% và đường biển là 2,5.
Doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống 4 tháng đầu của năm 2024.
Ước đạt 237.300 tỷ đồng, tăng mười năm ba.
Doanh thu du lịch lữ hành ước đạt 19.400 tỷ đồng.
Tăng 49,3% so với cùng kỳ năm trước.
Quý vị thân mến, với nhiều điểm trải nghiệm mới lạ và độc đáo.
Khu du lịch quốc gia Mộc Châu là một trong những lựa chọn hấp dẫn.
Của du khách trong và ngoài tỉnh khi đến với du lịch tại Sơn La.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và dịp mùng 1 tháng 5.
Cao nguyên Mộc Châu là vùng đất rộng lớn với phong cảnh thiên nhiên đẹp.
Khí hậu ôn hòa, đặc biệt nhiệt độ ở Mộc Châu vào mùa hè khá mát mẻ.
Không khí trong lành rất phù hợp với du lịch nghỉ dưỡng.
Đây là lần đầu tiên mà tôi đến Mộc Châu.
Tôi xem trên truyền hình thì rất là nhiều cảnh đẹp.
Nhưng mà hôm nay gia đình tôi đến đây là chọn cái khu cầu kính Bạch Long để trải nghiệm thì.
Khi mà đến đây thì tôi thấy khung cảnh ở đây rất là đẹp, mà đặc biệt là cây cầu này rất là dài.
Lúc đi sang thì tôi cảm thấy cũng hơi sợ sợ.
Nhưng mà khi mà đã trải nghiệm rồi thì tôi thấy ở đây đúng là một nơi mà mình nên đến một lần trong đời.
Để du khách có nhiều hơn những trải nghiệm hấp dẫn khi đến với Mộc Châu.
Các điểm du lịch đã chú trọng nâng cao hơn nữa về chất lượng dịch vụ.
Chuẩn bị chu đáo về các điều kiện để phục vụ du khách.
Bên cạnh đó là tổ chức thêm nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc.
Với sự giao thoa của văn hóa truyền thống và hiện đại. Chúng tôi có.
Những hoạt động nổi bật, chúng tôi tái hiện các hoạt động về văn hóa cộng đồng xuyên suốt.
Trong các ngày lễ diễn ra cả ban ngày và buổi tối.
Với những hoạt động thú vị như vậy thì du khách có cơ hội được trải nghiệm đa sắc.
Với các cái hoạt động của cộng đồng dân cư cũng như là người dân bản địa ở tại Mộc Châu.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có nhiều những cái sản phẩm mới đi vào hoạt động trong dịp nghỉ lễ năm nay.
Để phục vụ tốt nhu cầu của du khách, trước thời điểm nghỉ lễ một tháng.
Khu du lịch rừng thông Bản Áng đã xây dựng kế.
Chi tiết cho việc phục vụ dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Bổ sung thêm nhiều dịch vụ mới về ẩm thực, lưu trú, xây dựng thêm khu vui chơi giải trí.
Tham quan nhà kính với các trang trại cây ăn quả và những homestay bên suối đẹp, lạ mắt.
Trong 3 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, huyện Mộc Châu đã đón 70.500 du khách.
Đến tham quan, trải nghiệm và nghỉ dưỡng, doanh thu từ hoạt động du lịch ước đạt 25,2 tỷ đồng.
Tôi đã đến Mộc Châu rất là nhiều lần.
Mỗi một mùa thì đều cho tôi những cái cảm nhận và những cái cảm xúc hết sức là đặc biệt khác nhau.
Lần này thì là một dịp rất là đặc biệt vì tôi rất là vui khi được cùng bạn bè.
Khi bước vào Mộc Châu thì một cái cảm nhận về đất, về vùng đất, về con người, về thiên nhiên.
Và một cái sự gần gũi rất là với chúng tôi.
Tôi nghĩ rằng là đây là dịp để chúng tôi sẽ có nhiều cái cơ hội để trải nghiệm, để cảm nhận về ẩm thực, về thiên nhiên.
Thật sự là cái không khí rất là mát mẻ.
Phong cảnh thiên nhiên rất là đẹp.
Đồng thời là cái không khí cảm thấy rất là thoải mái.
Nó không có như giống ở thành phố chúng tôi.
Thành phố chúng tôi thì cái không khí thì nó không được trong lành như ở nơi đây.
Và cảm thấy con người đây rất là thân thiện.
Hy vọng là chúng tôi sẽ được trở lại Mộc Châu cùng với gia đình, cùng với người thân.
Mặc dù rất đông du khách đến với Mộc Châu trong dịp nghỉ lễ năm nay.
Nhưng qua ghi nhận đến nay, không xảy ra tình trạng quá tải, treo kéo khách.
Hay gây phản cảm vì hình ảnh du lịch Mộc Châu.
Lượng du khách ngày càng tăng, chất lượng dịch vụ ngày càng hoàn thiện.
Chính là điều kiện cần thiết để du lịch Mộc Châu phát triển bền vững.
Xứng đáng là điểm đến thiên nhiên hàng đầu thế giới.
Tiếp theo là những tin tức kinh tế đáng chú ý có trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị quan tâm theo dõi.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các.

Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là thành phố sôi động bậc nhất cả nước.
Với các tụ điểm vui chơi lý tưởng, thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Thay vì đi xa thì nhiều gia đình chọn khám phá du lịch tại các địa điểm hot.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để tận hưởng kỳ nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5.
Suối Tiên luôn là lựa chọn hàng đầu đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp nghỉ lễ năm nay.
Đây là khu liên hợp vui chơi giải trí với kiểu cách kiến trúc và các thể loại vui chơi.
Đều gắn lòng vào hình ảnh lịch sử và truyền thuyết Việt Nam.
Đặc biệt là công viên giải trí dưới nước biển Tiên Đồng Ngọc Nữ.
Khu du lịch văn hóa Đầm Sen, điểm đến của những chương trình pháo hoa kết hợp biểu diễn nghệ thuật.
Ngoài ra còn có show diễu hành Sắc màu Nam Châu.
Hay show diễn vui nhộn của chú hề Sido và show diễn những bạn nhỏ đáng yêu tại rạp xiếc Đầm Sen.
Một địa điểm được giới trẻ rất yêu thích đó là Thảo Cầm Viên, công viên lớn và đẹp nhất Việt Nam.
Với khung cảnh xanh mướt rợp bóng hàng cây mà không đâu có được ở chốn Sài Thành này.
Du lịch bằng đường buýt sông Sài Gòn, du khách được tận hưởng hương gió mát, tiết trời trong xanh.
Lướt qua những cây cầu nổi tiếng như cầu Sài Gòn, cầu Thủ Thiêm.
Những công trình mang tầm vóc thành phố, ngắm trọn vẻ đẹp của thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm đến nữa nơi đây đưa du khách khám phá về lịch sử đất nước Việt Nam.
Tận mắt chứng kiến những tư liệu sống động về một thời đã qua, đó là di tích lịch sử Dinh Độc Lập.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa thông tin về các sự kiện xúc tiến du lịch thành phố quý 2 năm 2022.
Trong đó nhấn mạnh lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai sẽ được tổ chức với quy mô lớn hơn.
Và kéo dài thời gian tổ chức hơn so với lần đầu tiên.
Trong quý 2, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hoạt động đón đầu xu hướng, chuẩn bị kỹ các chương trình kích cầu.
Nhằm tăng doanh thu cho ngành trong cao điểm hè.
Đặc biệt trong mục tiêu xây dựng một số sự kiện lễ hội thành sự kiện thương hiệu của thành phố.
Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai sẽ được tổ chức từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6.
Với quy mô lớn hơn và kéo dài thời gian tổ chức hơn so với lần đầu tiên.
Lễ hội được tổ chức tại khu bến Nhà Rồng Khánh Hội, Cảng Sài Gòn và nhiều điểm du lịch sông nước trên địa bàn.
Sự kiện dự kiến có 22 hoạt động du lịch, văn hóa giải trí, nghệ thuật ẩm thực thể thao, mua sắm diễn ra toàn địa bàn.
Điểm nhấn của lễ hội sông nước năm nay là chương trình nghệ thuật Chuyến tàu huyền thoại.
Tiếp nối câu chuyện dòng sông kể chuyện năm 2023.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động như giải vô địch bơi vượt sông mở rộng tp hcm năm 2024.
Giải vô địch ván chèo đứng tp hcm lần thứ nhất.
Trình diễn thuyền buồm mô tô nước, thuyền sailing, ván chèo đứng, dù lượn, diễu hành trên sông.
Đặc biệt, chương trình không gian trên bến dưới thuyền sẽ là điểm nhấn tái hiện chợ nổi miền Tây.
Cùng các hoạt động nghệ thuật trò chơi dân gian, các chương trình nghệ thuật đơn ca tài tử.
Các hoạt động trưng bày giới thiệu nông sản, đặc sản trái cây các vùng miền.
Để người dân và du khách tham quan mua sắm, tương tác trải nghiệm trên chợ nổi.
Góp phần hỗ trợ nông dân quảng bá tiêu thụ sản phẩm, làm mới sản phẩm du lịch đường thủy.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh cũng tổ chức ba chương trình xúc tiến du lịch tại nước ngoài trong quý 2.
Gồm triển lãm thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành hữu nghị tại Savannakhet Lào lần thứ tư.
Chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam tp Hcm tại Úc trong tháng 5.
Và chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh tại hội chợ IMEX Frankfurt Đức năm 2024 cũng trong tháng 5.
Tận dụng dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 dài ngày, nghỉ 5 ngày.
Thì nhiều du khách du lịch tới tp hcm.
Vui chơi nghỉ dưỡng, trong đó đi xe buýt sông 2 tầng Sài Gòn Watergo được nhiều du khách lựa chọn.
Theo đó, buýt 2 tầng hay còn gọi với cái tên Sài Gòn Watergo được nâng cấp thành sản phẩm du lịch mới.
Đưa du khách thưởng ngoạn thành phố ven sông bằng tàu hai tầng.
Nếu so với sản phẩm trước đó là Waterbus, Sài Gòn WaterGo được mở rộng không gian hơn.
Thiết kế hai tầng giúp cho du khách có vị trí ngồi đẹp, có thể dễ dàng ngắm sông Sài Gòn.
Cũng như check-in cùng những nơi tàu đi qua mà không bị giới hạn không gian.
Qua ô cửa sổ, giúp cho việc ngắm nhìn khung cảnh xung quanh thuận tiện và dễ dàng hơn.
Cứ mỗi năm trong mỗi cái dịp mà lễ hội, mà đặc biệt những ngày lễ lớn của đất nước.
Thì đó, xung quanh ta là tưng bừng rộn rịp, bà con tham dự chương trình rất là đông.
Đặc biệt là chương trình du lịch trên sông nước.
Thì do cái mặt định tính của việc vận chuyển trên sông nước là du lịch tính.
Do vậy đó, mọi cái chuyến đi ở trên sông nước đều mang đến cho bà con.
Một cái sự trải nghiệm về du lịch.
Đây là một cái mang đến một cái giá trị.
Một cái giá trị về cảnh quan, về không gian, đặc biệt là trên một cái vùng sông nước.
Trong những cái dịp như thế này nè, bà con có cái ngày nghỉ rất là dài.
Hình như là 5 ngày, thì trong 5 ngày đó thì chúng tôi cũng chuẩn bị đầy đủ tất cả các tài nguyên.
Như tàu bè.
Như cảng bến, tất cả đều sẵn sàng.
Và đặc biệt là con người, chúng tôi có những đội ngũ anh em thuyền viên sẵn sàng.
Để mà phục vụ bà con có những cái chuyến đi vui tươi nhất, hạnh phúc nhất.
Và đặc biệt họ sẽ có những cái giây phút có ý nghĩa nhất, những cái khoảnh khắc mà ghi nhớ mãi.
Buýt sông hai tầng đưa du khách du ngoạn trên sông Sài Gòn qua các khu vực trung tâm.
Và công trình trọng điểm của thành phố.
Từ bến Nhà Rồng.
Tàu đi qua những công trình lớn như tòa nhà Bitexco, tòa nhà Landmark, cầu Ba Son.
Và các địa điểm nổi tiếng dọc bờ sông Sài Gòn.
Mỗi chuyến kéo dài khoảng 50 phút, giá vé dao động từ 179.000 đồng đến 339.000 đồng.
Tùy theo từng hạng ghế.
Giá vé bao gồm hành trình đi tàu, bảo hiểm hành khách, đồ uống tự chọn trên tàu.
Du lịch trên sông Sài Gòn với đặc tính độc đáo và duy nhất, không chỉ thu hút người dân địa phương.
Mà du khách nước ngoài cũng cảm thấy ấn tượng.
Đặc biệt khi buýt sông chạy vào thời điểm bình minh chưa tan hay trong hoàng hôn kỳ ảo. Kỳ này là một kỳ lễ khá là dài á, nên mình nghĩ là cũng sẽ có rất nhiều người đi tới những địa điểm du lịch khác thì nó sẽ khá đông, làm cho nó cũng hơi mệt mỏi khi di chuyển này kia. Nên mình quyết định là ở lại Sài Gòn và trải nghiệm cái Water Bus này, à, xin lỗi, Water Go.
Tại vì đây cũng là một dịp mình đưa người thân để mà nhìn Sài Gòn với một góc nhìn khác á. Tại vì bình thường thì mình chỉ chạy trên đường thôi, mình ít khi nào mà có thể quan sát Sài Gòn từ một cái góc nhìn khác. Nên là mình quyết định chọn cái tour này. Honestly. Tôi nghĩ rằng thật lòng, đây là khoảng thời gian tuyệt vời nhất của tôi trong ngày.
Tại thời điểm này, mặt trời đang lặn và trông nó rất tuyệt vời.
Tôi được ngắm những tòa nhà đang xây dựng và dòng sông Sài Gòn tuyệt đẹp.
Hơn nữa, âm nhạc rất hay và tôi vô cùng hạnh phúc tại khoảnh khắc này.
Vì hôm nay cũng là ngày sinh nhật của tôi.
Theo đó, đây là một nỗ lực của Sài Gòn Waterbus trong hành trình khai phá tiềm năng.
Của dòng sông Sài Gòn thông qua việc thiết kế mở rộng.
kết hợp di chuyển
Trải nghiệm văn hóa kết hợp di chuyển bằng đường thủy.
Vừa qua tại lễ trao giải Star Awards cẩm nang du lịch Mỹ Forbes Travel Guide.
Đã công bố danh sách các khách sạn hàng đầu thế giới năm 2022.
Trong số này, Việt Nam có 5 đại diện.
Cụ thể, các khách sạn nằm trong đề cử của Ford Travel Guide năm 2024.
Bao gồm Sofitel Legend Metropole Hà Nội.
Nam Hải, Quảng Nam.
Peninsula Resort Đà Nẵng.
Và The Reverie Sài Gòn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Đà Nẵng và hai đại diện từ tp hcm.
Được Cẩm nang du lịch đánh giá chấm 4 sao.
Đây cũng là lần thứ hai liên tiếp.
Cả ba thương hiệu khách sạn này cùng đứng chung hạng mục.
Riêng hai đại diện còn lại là.
Và Four Seasons Resort The Nam Hải.
Vinh dự được Ford Travel Guide chấm 5 sao.
Đây là thứ hạng cao nhất.
Dành cho các khách sạn xuất sắc.
Mang tính biểu tượng dịch vụ đẳng cấp.
Và tiện nghi tối tân.
Phong độ ổn định của Four Seasons Resort The Nam Hải.
Đã giúp Việt Nam đứng thứ tư.
Về số lượng khách sạn nằm trong hạng mục 5 sao.
Chỉ xếp sau ba quốc gia trong khu vực.
Là Indonesia, Singapore và Thái Lan.
Để đạt được các thành tựu này.
Các ứng viên đã phải vượt qua.
Tiêu chí của ban tổ chức.
Theo báo cáo mới đây.
Của Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho thấy.
Ngành bất động sản ngày càng cho thấy.
Sự phục hồi rõ nét trong quý 1 năm 2024.
bước sang quý ii năm hai nghìn hai mươi bốn
Quá trình phục hồi của thị trường.
Bất động sản tiếp tục diễn tiến.
Theo chiều hướng tích cực.
Theo báo cáo, trong quý 1 năm 2024.
Thị trường có khoảng 1.250 sản phẩm căn hộ bình dân.
Tăng 70% so với cuối năm 2023.
Tuy nhiên, 100% nguồn cung này.
Đến từ các dự án nhà ở xã hội.
Tại các tỉnh, thành.
Về giao dịch trong quý I năm 2024.
cả nước có khoảng sáu mươi
của sản phẩm căn hộ bình dân
sáu hai trăm linh giao dịch bất đồng sản nhà ở
Tăng khoảng 8% so với quý 4 năm 2023.
Phần lớn giao dịch này tập trung.
Vào các sản phẩm đất nền, nhà ở thấp tầng.
Tỷ lệ hấp thụ toàn thị trường.
Đạt khoảng 31%, tăng 5% so với quý trước.
Và 19% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các dự án căn hộ có giá dưới 50 triệu đồng.
Trên 1 mét vuông gần như bung hàng ra là bán hết.
Về giá bán, nhìn chung giá bán nhà sơ cấp.
Tiếp tục duy trì xu hướng ổn định.
Với mức tăng khoảng 2 ba so với quý trước.
Trong đó, các căn hộ chung cư có giá dưới 3 tỷ đồng.
Mức tăng giá từ 5 đến.
Dự báo sang quý 2 năm 2024.
Quá trình phục hồi của thị trường bất động sản.
Tiếp tục diễn tiến theo chiều hướng tích cực.
Dòng tiền từ các kênh khả năng cao.
Sẽ mạnh dạn tìm về thị trường bất động sản.
Với số lượng nhiều hơn, cùng khả năng tiếp cận thuận lợi hơn.
Số lượng các chủ thể sẵn sàng tái nhập cuộc sẽ tăng lên.
Cụ thể, nhiều hơn các dự án được giới thiệu.
mở bán ra thị trường.
Số lượng sàn giao dịch, môi giới bất động sản.
Quay trở lại hoạt động tăng thêm 30.
Các ngân hàng cũng rục rịch nhập cuộc.
Để chuẩn bị cho giai đoạn chạy đua các chính sách cho vay.
Hội thảo Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức diễn ra.
Tại khu công nghệ cao tp hcm.
Thu hút hơn 200 chuyên gia và các doanh nghiệp tham dự.
Sự kiện nhằm mục đích giới thiệu.
Định hướng lĩnh vực ưu tiên.
Và lộ trình ra mắt C4IR Tp hcm.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ ra mắt.
Vào tháng 9 năm nay được kỳ vọng.
Sẽ trở thành động lực mới để thúc đẩy phát triển.
Bền vững cho thành phố và cả nước.
Đây sẽ là trung tâm thứ hai được thành lập ở Đông Nam Á.
Và trở thành trung tâm C4IR thứ 19.
Trên toàn thế giới.
Để giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Từng bước trở thành trung tâm kinh tế.
Của khu vực Đông Nam Á.
Thành phố đang tập trung cải thiện chất lượng tăng trưởng.
Nâng cao hàm lượng khoa học công nghệ.
Giá trị gia tăng và từng bước chuyển đổi nền kinh tế.
Theo hướng số và xanh.
Việt Nam được coi là một trong những quốc gia.
Có khả năng thích ứng tốt.
Với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhờ vào sự chủ động tạo dựng.
Môi trường phát triển công nghệ.
Với nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và đây là điều kiện thuận lợi.
Để Việt Nam chủ động khai thác.
Các cơ hội mà cuộc cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư mang lại.
Trong đó, việc hội nhập sâu rộng.
Và tăng cường hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực này.
Đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Trung tâm công nghiệp cách mạng lần thứ tư.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ vọng sẽ trở thành nền tảng.
Không chỉ giúp cho thành phố.
Mà còn giúp cho cả nước.
Định hình phát triển các chiến lược cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư, phù hợp với chiến lược.
Phát triển chung của quốc gia.
Cũng như đóng góp vào quỹ đạo phát triển.
Toàn cầu của công nghệ hiện nay.
Tại hội thảo, đồng chí Võ Văn Hoan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết.
Sự phát triển của một số công nghệ.
Mang tính đột phá như công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Mạng 5G, công nghệ sinh học.
Công nghệ bán dẫn, năng lượng mới.
Đã và đang tác động mạnh mẽ tới mọi khía cạnh.
Từ an ninh chính trị đến kinh tế xã hội.
Do đó, đây là điều kiện thuận lợi.
Để Việt Nam chủ động khai thác các cơ hội.
Mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại.
Mạng lưới trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Và gắn kết với các đối tác của WEF.
Cho biết, hội thảo năm nay.
Là cuộc họp đầu tiên của C4IR Việt Nam.
Để ghi nhận những sáng kiến.
Tìm ra mô hình hoạt động.
Trên thế giới, có 100 sáng kiến dự án.
Đã được thực hiện ở các trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Với trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có rất nhiều ý tưởng về phạm vi hoạt động.
Từ AI, đào tạo nhân lực cao.
Giảm phát thải khí nhà kính cần thảo luận.
Sẽ có nhiều việc để làm trước ngày.
Trung tâm chính thức khai trương.
Điều quan trọng là cần xây dựng được những chỉ số đo lường.
Để đánh giá được thành tựu hiệu quả hoạt động.
Của trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ đặt tại khu công nghệ cao thành phố.
Được kỳ vọng sẽ trở thành động lực mới.
Thúc đẩy đổi mới sáng tạo trong các lĩnh vực công nghệ.
Vi mạch bán dẫn, công nghệ sinh học, vật liệu mới.
Drone, trí tuệ nhân tạo, IoT.
Bên cạnh đó, đây còn là nơi tập trung.
Các nghiên cứu đề xuất chính sách ứng dụng.
Và chuyển giao công nghệ, huy động nguồn lực.
Cho các lĩnh vực mà thành phố Hồ Chí Minh.
Và Việt Nam đang quan tâm như tăng trưởng xanh.
Hay đô thị thông minh.
Đối với trung tâm cách mạng công nghiệp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi xác định.
Cái vai trò định hình chính sách.
Là vai trò chính.
Của trung tâm cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư của Việt Nam.
Và các cái vai trò khác.
Liên quan đến là thử nghiệm.
Liên quan đến thúc đẩy.
Đổi mới sáng tạo.
Bằng việc xây dựng các cộng đồng.
Sáng tạo, v.v.
Thì đấy là những phương tiện.
Mang tính chất thí điểm về chính sách.
Để tham mưu chính sách.
Cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và cho cả nước.
Thực hiện cái mục tiêu.
Biến khoa học công nghệ thành động lực phát triển của thành phố.
Thì thành phố có.
Hình thành cái viện công nghệ tiên tiến.
Trên cơ sở là.
Trung tâm nghiên cứu triển khai.
Của khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh là hạt nhân.
Sau đó sẽ gắn kết các cái trung tâm nghiên cứu khác.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng sẽ hình thành trong năm.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Của bốn ngành công nghiệp trọng yếu, 9 ngành dịch vụ.
Và đang đứng trước nhiều cơ hội mới.
Lãnh đạo tp hcm tin tưởng.
Sẽ nhận được nhiều ý kiến.
Nhằm xác định mục tiêu chiến lược, kế hoạch hoạt động.
Của trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.